Bằng tình cảm, trách nhiệm và sự tri ân sâu sắc, hơn 30 năm qua, các cán bộ và nhân viên đội quy tập 58.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã vượt qua mọi khó khăn, nguy hiểm để có thể quy tập hài cốt.
Các liệt sĩ tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào đưa về an táng.
Từ nguồn thông tin của nhân dân nước bạn Lào cung cấp, sau hơn 4 ngày mở rộng địa bàn tìm kiếm.
Đội quy tập 589 đã tiến hành khảo sát và tìm thấy hai hải cốt liệt sĩ là bộ đội Việt Nam.
hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ năm 1968 ở khu vực hang đá Thạm Long, nằm cách nhau gần 50 mét, ở độ sâu 50 cm. Thực hiện cái nhiệm vụ này mà khi mà gặp được cả hai cốt liệt sĩ thì rất là phấn khởi, rất là mình cũng rất là mong muốn để tìm kiếm có các.
Từ đầu mùa khô năm 2019 cho đến nay, đội quy tập 589 đã triển khai lực lượng tìm kiếm ở 60 bản làng của tỉnh Khăm Muộn.
Cất bốc được 19 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Nâng tổng số hải cốt liệt sĩ tìm được trên đất bạn Lào từ trước đến nay là 1.726 hải cốt.
Vì nền tự do độc lập, vì nhiệm vụ quốc tế cao cả, những người con ưu tú của dân tộc Việt Nam đã anh dũng hy sinh.
Và còn rất nhiều hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện còn nằm lại trên đất nước Lào anh em.
Với trách nhiệm của thế hệ hôm nay, cán bộ nhân viên đội quy tập 589 sẽ nỗ lực quyết tâm.
Khi còn có thông tin về liệt sĩ thì các anh vẫn tiếp tục đi tìm đồng đội.